Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn cano du lịch mang số hiệu QNA 1152 bị lật chìm trên vùng biển Cửa Đại.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã khiến cho 17 người tử vong vào hôm 26 tháng 2.
Công an tỉnh Quảng Nam đã áp dụng biện pháp cấm đi di chuyển khỏi nơi cư trú đối với ông Lê Sen, 52 tuổi.
Trú tại phường Cửa Đại, thành phố Hội An, là người lái chiếc cano du lịch này.
Qua khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của những người trên cano cho biết.
Cano chạy đúng luồng lạch không va đập, độ sâu tại đó thì gần 4 mét.
Qua xác định sơ bộ ban đầu của cơ quan điều tra, thời điểm xảy ra tai nạn, cano chạy với tốc độ 32 km một giờ.
Những lời khai của du khách thuyền viên cho thấy chiếc cano đang chạy thì gặp sóng lớn nên bị lật.
Hiện công an cũng đang lấy mẫu vỏ tàu đem đi giám định xem sức bền như thế nào, có đảm bảo hay không.
Và tiến hành các bước xác minh điều tra thu thập tài liệu làm rõ vụ tai nạn.